Thưa quý vị, liên quan tới vụ nhóm giang hồ bao vây xe chở công an.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa bắt khẩn cấp Ngô Văn Giang, ngụ tại phường Long Bình, thành phố Biên Hòa để điều tra về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Trước đó vào ngày 12 tháng 6, tại nhà hàng Lam Viên có hai nhóm ngồi ăn uống rồi xảy ra mâu thuẫn.
Nhóm thứ nhất có Nguyễn Tấn Lương, Lê Võ Trường Hải và 8 người khác chưa rõ lai lịch.
Nhóm thứ hai có ông Phạm Văn Hiền, ông Nguyễn Quang Trường hiện đang công tác tại Công an tỉnh Đồng Nai.
Và ông Huỳnh Bảo, nguyên trưởng phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực thành phố Biên Hòa đã nghỉ hưu.
Theo đó, quá trình ăn uống tại quán Lam Viên, hai bên phát hiện và xảy ra mâu thuẫn khiến Hiền, Hải bị xây sát.
Sau đó ông Hiền cùng với nhóm cán bộ công an lên xe ô tô 4 chỗ ra về.
Thì Lương gọi điện thoại cho Ngô Văn Giang cùng với một số người khác chưa rõ lai lịch đến chặn đầu trước cổng nhà hàng.
Khi di chuyển thêm được một đoạn trên đường Đặng Văn Trơn thì có thêm hàng chục đối tượng áp sát vây quanh chiếc xe chở công an.
Một số đối tượng còn lấy vật nhọn đâm thủng bánh xe.
Qua xác minh, Giang chính là đối tượng đã cầm đầu gọi nhóm giang hồ chặn xe cán bộ công an giữa đường gây rối trật tự công cộng.
Còn về vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng ở Tây Ninh làm 5 người chết.
Sau khi tạm giữ, cơ quan chức năng của huyện Trảng Bàng, tỉnh Tây Ninh đã tiến hành xét nghiệm nhanh nước tiểu.
Và lấy lời khai ban đầu của tài xế xe container gây ra vụ tai nạn trên.
Qua xét nghiệm nhanh nước tiểu thì tài xế Trần Đình Trung âm tính với chất ma túy và không có nồng độ cồn.
Tuy nhiên, tài xế Trung khai lái xe trong tình trạng buồn ngủ, không làm chủ được tay lái nên đã lao qua làn đường ngược chiều.
Tông vào chiếc xe 4 chỗ do tài xế Nguyễn Văn Diệp, ngụ tại huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh điều khiển.
Chạy hướng ngược lại. Vụ tai nạn đã khiến ông Diệp và bốn người trên xe trong cùng một gia đình.
Gồm anh Trần Ngọc Hải, chị Nguyễn Ngọc Thúy, vợ anh Hải, cháu Trần Ngọc Hải My, con của vợ chồng anh Hải.
Và bà Nguyễn Thị Trợ, mẹ chị Thúy, cùng ngụ tại xã Thanh Phước, huyện Gò Dầu, tử vong tại chỗ.
Tiếp theo là cụm tin vắn đáng chú ý về việc bắt giữ các vụ buôn bán vận chuyển ma túy.
Sau một thời gian xác lập chuyên án, ngày hôm qua, Công an Nghệ An.
Đã bắt giữ đối tượng Dành Song Trò, trú tại xã Hùi Tụ, huyện Kỳ Sơn, Nghệ An.
Tại khu vực gần đường mòn Hồ Chí Minh, vật chứng thu giữ 15 kg ma túy dạng đá.
Tại cơ quan điều tra, Trò khai nhận đã cùng các đối tượng người nước ngoài mua ma túy từ Lào.
Thông qua đường tiểu ngạch vận chuyển về Nghệ An rồi đưa đi các tỉnh phía Nam tiêu thụ.
Cùng ngày, tại khu vực cầu Rào Mắc, quốc lộ 8A, thuộc thôn Hà Trai, xã Sơn Kim 1, huyện Hương Sơn.
Công an tỉnh Hà Tĩnh đã phát hiện bắt quả tang đối tượng Bùi Anh Tuấn, trú tại huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An.
Khi đối tượng này đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ gồm 1 kg ma túy dạng đá, 10 viên hồng phiến và một xe mô tô.
Hiện vụ việc đang được phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh.
Tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, là địa bàn du lịch trọng điểm.
Hệ thống loại hình dịch vụ.
Như là quán bar, vũ trường, karaoke ở tỉnh Khánh Hòa phát triển rất nhanh.
Bên cạnh việc đáp ứng được nhu cầu của một bộ phận người dân và du khách.
Những loại hình dịch vụ này nếu không được quản lý một cách chặt chẽ.
Sẽ phát sinh ra nhiều hệ lụy, nhất là các tệ nạn và tội phạm ma túy.
Để phòng ngừa, Công an tỉnh Khánh Hòa đã triển khai và thực hiện kiểm tra các cơ sở kinh doanh.
Có điều kiện, có nguy cơ cao về tệ nạn xã hội.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Những phòng hát ngổn ngang với bia, rượu mạnh, đặc biệt là ma túy.
Thời gian gần đây, lực lượng chức năng của Công an Khánh Hòa.
Phát hiện ngày càng nhiều số vụ tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Trong các cơ sở karaoke, quán bar, vũ trường.
Mỗi vụ, số người được xác định dương tính với ma túy lên đến hàng chục người.
Trong ánh đèn lập lòe, tiếng nhạc chát chúa.
Những phòng hát karaoke trở thành nơi lý tưởng cho không ít đối tượng bay lắc thâu đêm.
Ma túy vẫn còn hoạt động diễn biến phức tạp.
Trong đó các đối tượng vẫn lợi dụng sơ hở thiếu sót.
Cho hoạt động kinh doanh của các chủ cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Ví dụ như vũ trường, quán bar, kinh doanh karaoke, nhà nghỉ, nhà trọ, khách sạn.
Để hoạt động vi phạm pháp luật.
Trong hơn một tháng qua, Công an Khánh Hòa đã tổ chức kiểm tra 43 cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Trong đó chủ yếu là karaoke, quán bar.
Kiểm tra cho thấy phần lớn chủ các cơ sở.
Rất dễ dãi trong kinh doanh, chưa có ý thức phòng ngừa tệ nạn và tội phạm ma túy trong cơ sở của mình.
Đây là ma túy khay còn sót lại trong một phòng hát.
Tại một cơ sở karaoke ở thị xã Ninh Hòa.
Còn đây là ma túy tổng hợp.
Được phát hiện tại một cơ sở karaoke ở phường Cam Nghĩa, thành phố Cam Ranh.
Chủ hai cơ sở lý giải.
Họ không hề biết khách hàng mang ma túy vào phòng để sử dụng.
Coi như là để phòng ngừa.
Thì coi như là tôi sẽ có những cái biển báo.
Sử dụng ma túy.
Và sẽ dặn nhân viên.
Sẽ để ý, lưu ý tới khách hàng.
Và nhắc nhở khách trước khi vô phòng.
Còn nếu để phát hiện.
Thì phải nhanh chóng.
Báo với cơ quan công an.
Kịp thời xử lý.
Cho các cái chủ.
Các cơ sở kinh doanh có điều kiện này.
Tiến hành cam kết.
Và cam kết cho lĩnh vực đảm bảo.
trong quá trình hoạt động mình
Không để cho tội phạm và tệ nạn ma túy.
Lợi dụng hoạt động.
Phối hợp với các lực lượng chức năng.
Khi có điều kiện sẽ tiến hành kiểm tra đột xuất.
Và ví dụ kiểm tra đột xuất để kịp thời là.
Xử lý những trường hợp.
Sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại các cơ sở này.
Tội phạm và tệ nạn ma túy.
Hoạt động tại các cơ sở kinh doanh karaoke.
Vũ trường, quán bar.
Đang có chiều hướng diễn biến ngày càng phức tạp.
Ngoài việc đẩy mạnh công tác kiểm tra.
Gắn với tuyên truyền nâng cao ý thức phòng ngừa.
Cho các chủ cơ sở.
Lực lượng chức năng cũng cần có những biện pháp mạnh.
Xử lý nghiêm các cơ sở vi phạm.
Để cho khách hàng đưa ma túy.
Chất cấm vào sử dụng trong cơ sở của mình.
gây mất an ninh trật tự.
Những ngày gần đây tại Đà Nẵng.
Thời tiết nắng nóng kéo dài.
Đã khiến cho nhiều trẻ em mắc các bệnh.
Có liên quan tới đường hô hấp và tiêu hóa.
Số lượng trẻ đến khám và nhập viện điều trị.
Tại các cơ sở y tế cũng tăng cao.
Theo thống kê của Bệnh viện Phụ sản Nhi Đà Nẵng.
Trung bình mỗi ngày.
Bệnh viện tiếp nhận khám và cấp cứu.
Từ 1.200 đến 1.400 lượt bệnh nhân nhi.
Trong đó có từ 150 đến 200 trẻ.
Phải nhập viện điều trị các bệnh.
Liên quan đến đường hô hấp, tiêu hóa, sốt cao.
Đáng chú ý, nhiều trẻ nhập viện.
Trong tình trạng suy hô hấp, viêm phổi nặng.
Đặc biệt có những trường hợp kháng thuốc.
Các bác sĩ cho biết nắng nóng gay gắt và kéo dài.
Đã làm sức đề kháng của trẻ kém đi.
Các vi khuẩn virus gây nguy hiểm.
Cho sức khỏe đã dễ dàng xâm nhập vào cơ thể của trẻ.
Do đó, để chủ động phòng bệnh cho trẻ trong mùa hè.
Phụ huynh cũng cần chú trọng đến chế độ dinh dưỡng.
Đảm bảo an toàn vệ sinh cho trẻ.
Dùng que hương đang cháy.
Chấm vào cổ rồi đắp thuốc.
Đó là cách mà một thầy lang ở Hải Phòng.
Đã chữa bệnh bướu cổ cho một phụ nữ 32 tuổi.
Và với cách chữa.
Thần kỳ này thì chỉ trong vòng 5 ngày.
Bệnh nhân đã phải nhập viện trong tình trạng.
Viêm loét, mưng mủ.
Nhưng vẫn còn may là bởi chỉ thêm một vài ngày nữa.
Thì có thể sẽ bị nhiễm trùng máu.
Nguy hiểm tới tính mạng.
Ba tháng trước thấy cổ to lên.
Người phụ nữ này đi khám thì được chẩn đoán.
Bị bướu cổ.
Nhưng uống thuốc được 2 ngày thì dừng.
Vì nghe mách có thầy lang ở huyện Thủy Nguyên.
Hải Phòng chữa khỏi chỉ trong một tháng.
Còn chữa ở bệnh viện.
Cũng phải mất 1 đến 2 năm.
Nhưng rồi sau 3 ngày tìm đến thầy lang.
Chị thấy cổ đau nhức, tấy đỏ, sốt.
Khi hỏi thì được trả lời đơn giản là.
Uống thuốc hạ sốt là khỏi.
Ông ấy kêu là uống thuốc hạ sốt là khỏi.
Thì về cứ uống thuốc hạ sốt.
Nhưng mà nó đau.
Cái hôm mà đắp ngày thứ.
Năm ấy là em đau không chịu được nữa rồi ấy.
Thì mới bóc cái này ra.
Bóc cái thuốc ông ấy.
Ông ấy đắp cho mình ấy.
Thì là lúc đấy là mọi người sợ luôn.
Vì cổ em nó loét ra luôn.
Dạng như là cháy.
Nó nóng quá nó cháy đấy.
Người phụ nữ này giờ cũng không dám chắc.
Mình bị lừa hay thiếu hiểu biết.
Chỉ biết là tình trạng nhiễm trùng đã rất nghiêm trọng.
Giờ vết loét đã thành sẹo.
Nhưng chị vẫn không quên được cách chữa thần kỳ.
Mà thầy lang đã áp dụng với mình.
Ông dùng một que hương.
Quê hương ấy.
Ông thắp hương ấy.
Thắp cái cho cháy cái quê hương đấy.
Ông chấm vào cổ mình.
Cổ mình nó bị chớp ra ấy.
Thì mình hỏi sao lại làm như thế.
Thì ông kêu là làm như vậy để cái thuốc này này.
Cái thuốc đấy ngấm vào bên trong.
Thì cái thuốc ấy nó vào nó cắn nó rất.
Nó cắn nó rất mình ấy.
Thì càng cái vết cổ mình nó càng loang ra.
Càng rộng ra thì ông phải như thế.
Thì mới hút được dịch ở bên trong của mình ra.
Ông ấy kêu mình là quê hương này không bao giờ bị nhiễm trùng.
Theo Bệnh viện Nội tiết Trung ương.
Trong thời gian qua.
Đã có rất nhiều bệnh nhân mắc bướu cổ.
Đến viện trong tình trạng.
Viêm loét vùng cổ do đắp lá.
Cái vết thương ở cổ của bệnh nhân.
Thì đã lành rồi.
Mức độ nhiễm độc giáp của bệnh nhân đã ổn định rồi.
Hoàn toàn có thể phẫu thuật.
Có rất nhiều phương pháp để có thể chữa cái bệnh này.
Điều trị bằng thuốc.
Điều trị bằng iốt phóng xạ, điều trị phẫu thuật.
Tất cả những cái phương pháp đó chúng tôi sẽ lựa chọn.
Phù hợp với lại từng đối tượng bệnh nhân.
Đó. Đấy, nhưng mà khi mà bệnh nhân.
Thì phải theo bác sĩ.
Để bác sĩ sẽ theo dõi cái quá trình bệnh đó.
Bác sĩ sẽ khuyến cáo làm sao cho nó phù hợp.
Bướu cổ là bệnh hoàn toàn chữa khỏi được.
Nhiều trường hợp phải điều trị kéo dài.
Là do không tuân thủ phác đồ.
Cũng như chỉ dẫn của bác sĩ.
Bỏ thuốc hoặc chủ quan khi thấy triệu chứng giảm.
Điều này còn nguy hiểm hơn.
Vì làm tình trạng bệnh nặng và khó chữa hơn.
Sáng nay tại Cung Văn hóa Hữu nghị Việt Xô.
Quỹ phòng chống tác hại của thuốc lá.
Bộ Y tế phối hợp với Hội Mỹ thuật Việt Nam.
Tổ chức lễ trao giải cuộc thi.
Sáng tác tranh cổ động phòng chống tác hại của thuốc lá.
Ban tổ chức cho biết sau một thời gian phát động.
Cuộc thi đã thu hút gần 800 tác phẩm dự thi.
Hầu hết các tranh dự thi đều đã bám sát nội dung.
Về tác hại của thuốc lá.
Và hút thuốc lá thụ động.
Sẽ ảnh hưởng tới sức khỏe, kinh tế và môi trường như thế nào?
Ý nghĩa mong muốn được sống và làm việc.
Trong môi trường không khói thuốc lá.
Đề cao vai trò trách nhiệm của người đứng đầu.
Cơ quan tổ chức địa phương.
Trong việc thực hiện môi trường không thuốc lá.
Đặc biệt trong đó có nhiều tác phẩm.
Đã thể hiện một cách sâu sắc và xúc động.
Về mong ước của trẻ em.
Được sống trong một môi trường không khói thuốc.
Trải qua hai vòng chấm sơ khảo và trung khảo.
Ban giám khảo đã chọn ra.
Giải khuyến khích, 3 giải nhì.
Và một giải tập thể có nhiều tranh dự thi chất lượng.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng đến.
Với những thông tin văn hóa giải trí hấp dẫn.
Trong tiểu mục Nhịp sống 24 trên 7.
Hoàng Trí xin chào trường quay Hà Nội.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Sáng ngày 15 tháng 6.
Một vụ va chạm liên hoàn giữa xe ô tô.
Và ba xe máy đã xảy ra trên dốc cầu vượt.
Tỉnh lộ 10B thuộc quận Bình Tân.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Làm cho nhiều người bị thương và những phương tiện bị hư hỏng.
Khoảng 7 giờ, người phụ nữ chạy xe máy.
Trên đường Trần Văn Giàu.
Hướng từ đường Võ Trần Chí về đường Tên Lửa.
Khi lên dốc cầu vượt tỉnh lộ 10B.
Người này chạy lấn sang làn đường dành cho ô tô.
Thì bất ngờ phương tiện chết máy dừng đột ngột.
Lúc này tài xế xe ô tô 4 chỗ lưu thông.
Cùng chiều thắng gấp để tránh.
khiến bốn người đàn ông đi trên ba xe máy.
Chạy phía sau không kịp xử lý.
Tông liên tiếp vào nhau và ô tô.
Hậu quả va chạm liên hoàn làm nhiều phương tiện hư hỏng.
Ba người đi trên xe máy bị thương.
Trong đó một người bị thương nặng.
Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng quận Bình Tân.
Điều tra xử lý.
Khuya ngày 14 tháng 6.
Trên đường Cách mạng tháng 8.
Thuộc phường Lái Thiêu, thị xã Thuận An của tỉnh Bình Dương.
Đã xảy ra vụ va chạm giữa xe mô tô phân khối lớn.
Và xe máy khiến cho hai người thương vong.
Xe mô tô phân khối lớn.
biện số năm mươi chín a ba trăm mười chín nghìn chín trăm chín mươi một
Do nam thanh niên điều khiển.
chạy trên đường cách mạng tháng tám
Hướng từ chợ Lái Thiêu ra cầu Phú Long.
Khi qua chợ Lái Thiêu, phường Lái Thiêu, thị xã Thuận An.
Thì xảy ra va chạm với xe máy biển số.
Do một người đàn ông điều khiển đang băng qua đường.
Tai nạn khiến cả hai người trên hai xe.
Bị thương nặng phải nhập viện cấp cứu.
Trong tình trạng nguy kịch.
Tuy nhiên, nam thanh niên đã tử vong tại bệnh viện.
Hiện vụ việc đang được công an tỉnh Bình Dương làm rõ.
Người dân thành phố Hồ Chí Minh hiện đang chán ngán.
Bởi cảnh tượng kẹt xe.
Mà bước ra đường vào buổi sáng thì cũng kẹt xe.
Buổi trưa cũng kẹt xe.
Chiều đi làm về cũng kẹt xe.
Điệp khúc kẹt xe mà mỗi ai đang sinh sống.
Và làm việc tại thành phố đều biết.
Và không chỉ riêng gì.
Các cửa ngõ ở trung tâm của thành phố.
Nội thành của thành phố nối từ quận này.
Sang quận khác cũng kẹt xe.
Chúng tôi muốn nói đến vấn nạn kẹt xe ở cầu Kênh Tẻ.
Từ nhiều năm nay nhưng vẫn chưa có hồi kết.
Lấn làng đường.
Và leo lên lề.
Đây là những hình ảnh dễ dàng bắt gặp.
Tại khu vực cầu kênh Tẻ.
hướng lưu thông từ quận 7 về trung tâm thành phố Hồ Chí Minh.
Rất là khó chịu khi.
Cây cầu thì nó rất là hẹp.
Xe cộ thì rất là đông.
Nên là mình đi qua thì nó hơi khó di chuyển.
Và hơi bị chậm chạp.
Tiến độ công việc của mình.
Nên là mình thấy nó cũng bất ổn về cây cầu này.
Và cũng thường xảy ra những tai nạn trên cây cầu.
Sáng với buổi chiều á.
Tính ra là cực hình luôn.
Hay chở đồ lạnh.
Nếu mà kẹt kiểu này thì.
Đồ cồng kềnh nữa.
Thì bảo quản hàng nó không có được.
Nên bắt buộc phải chạy đường vòng cho nó nhanh.
Điều đáng nói, tình cảnh này không chỉ diễn ra.
Ở các khung giờ cao điểm sáng hoặc chiều.
Mà diễn ra cả ngày.
Theo các chuyên gia.
Cầu kênh Tẻ có mực lưu thông dày đặc.
Bởi kết nối quận 7, huyện Nhà Bè.
và một số tỉnh miền Tây về trung tâm tp hcm.
Chính điều này khiến không ít người dân.
Phải ái ngại khi lưu thông qua khu vực này.
Nhiều khi đưa đón.
Con em đi học đồ.
Nó cũng trễ học.
Rồi đưa đón công nhân rồi đi làm.
Cũng thấy tội đó.
Nhiều người ta phải thức dậy sớm hơn nửa tiếng. Đặng.
Ta có cái phương tiện giao thông.
Cho nó đỡ kẹt.
Song song đó, tại cầu này.
Đang thực hiện dự án nới rộng thành cầu.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm cho biết.
Toàn bộ lề đi bộ ở cả hai chiều.
Sẽ được bốc dỡ để sửa chữa.
Do đó các phương tiện giao thông khi lưu thông qua đây.
Sẽ gặp không ít khó khăn.
Ngoài ra, theo lý giải của các chuyên gia.
Quy hoạch đô thị hạ tầng tại khu vực này.
Hiện đang quá tải.
Mà nguyên nhân chính là việc phát triển hàng loạt.
Các dự án chung cư nhà cao tầng.
Không đảm bảo về quy hoạch đô thị.
Đa số các dự án, các chủ đầu tư.
Người ta phát triển.
Mà người ta không có.
Theo đúng quy hoạch.
Ví dụ như là.
Cái quy hoạch thường thường.
Ví dụ như người ta đã quy định là.
Cái tuyến đường đó phải mở rộng ra.
Gấp đôi, gấp rưỡi gì đó.
Rồi sau khi mở rộng xong.
Thì mình có thể xây cao ốc.
Nhưng mà đường chưa có mở.
Mà mình đã xây cao ốc rồi.
Theo người dân địa phương.
Cầu Kênh Tẻ được đưa vào hoạt động.
Từ những năm 2000.
Cây cầu này khi nối nhịp và thông xe.
Từng là niềm vui và kỳ vọng của nhiều người.
Nhưng giờ đây.
Cầu Kinh Tẻ lại trở thành nỗi ám ảnh lớn.
Của người dân mỗi khi di chuyển qua đây.
Thưa quý vị.
Sở Giao thông Vận tải Tp hcm.
Vừa có kiến nghị gửi tới.
Ủy ban Nhân dân thành phố.
Về hướng giải quyết nhu cầu.
Đậu xe container.
Của các doanh nghiệp vận tải.
Bằng cách là cho phép sử dụng tạm thời.
Các vị trí khu đất hiện chưa có kế hoạch sử dụng.
Hoặc là chưa thể triển khai đầu tư ngay.
Để sử dụng làm bến đậu tạm thời.
Dành cho các doanh nghiệp vận tải?
Theo đó, Sở.
Thông vận tải thành phố kiến nghị Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Thống nhất về chủ trương cho phép sử dụng.
Tạm thời các vị trí khu đất.
Do các đơn vị vận tải giới thiệu đề xuất.
Hiện địa phương chưa có kế hoạch sử dụng.
Hoặc chưa thể triển khai đầu tư ngay.
Làm bến bãi để giải quyết trước mắt khó khăn.
Về vị trí đổ xe cho các doanh nghiệp.
Vị trí đề xuất phải đảm bảo đáp ứng các tiêu chí cơ bản như.
Vị trí khu đất phải được sự đồng thuận.
Sử dụng tạm thời làm nơi đậu xe của đơn vị vận tải.
và tổ chức cá nhân có chủ quyền sử dụng đất.
Thời gian thỏa thuận từ 5 đến 10 năm.
Đường giao thông tiếp cận vị trí khu đất.
Có bề rộng mặt đường hiện hữu tối thiểu.
đáp ứng cho hai làng xe tải lưu thông.
Lộ trình vận chuyển của phương tiện phù hợp với tổ chức giao thông khu vực.
Cũng theo Sở Giao thông Vận tải.
Việc thiếu trầm trọng bến bãi đổ xe.
Ảnh hưởng không nhỏ tới hoạt động vận tải hành khách.
Vận tải hàng hóa và nhu cầu đổ xe của người dân.
Khó khăn lớn nhất đối với việc xây dựng các bến bãi hiện nay là thiếu quỹ đất.
Thưa quý vị, trong những năm gần đây.
Vấn đề môi trường đang là một vấn đề được cả xã hội quan tâm.
Và nhiều chính sách nhằm bảo vệ môi trường.
Cũng như là thu hút đầu tư vào lĩnh vực này.
Được chính phủ và các cơ quan ban ngành đẩy mạnh.
Tuy nhiên thì cho đến thời điểm hiện nay.
Việc đầu tư công nghệ nhằm xử lý môi trường.
Vẫn chưa có nhiều những chuyển biến tích cực.
Là một doanh nghiệp lắp đặt các hệ thống tận dụng khí nén.
Từ các bãi rác để tạo ra năng lượng.
Và hiện đang triển khai dự án xây dựng hệ thống tận dụng khí nén ở Vũng Tàu.
Doanh nghiệp này nhận định.
Thị trường công nghệ môi trường tại Việt Nam hiện nay có rất nhiều tiềm năng.
Do sự quan tâm ngày càng cao của chính phủ vào công tác bảo vệ môi trường.
Tuy nhiên, khó khăn lớn nhất của doanh nghiệp hiện nay.
Khi muốn đầu tư là thiếu những thông tin về thị trường.
Cũng như về các chính sách pháp lý của nước sở tại.
Chúng tôi mới bắt đầu tiến hành cái dự án tại Việt Nam.
Thế cho nên là những cái khó khăn thì vẫn hiện tại vẫn chưa quá nhiều.
Và cái điều khó khăn lớn nhất ở đây.
Chính là cái việc mà tìm kiếm cái thông tin về thị trường Việt Nam.
Thì đang rất là thiếu cái thông tin như vậy.
Và ngoài ra thì cái việc mà tìm kiếm những đối tác của Việt Nam. 많이 부족한 상태고요. 현지에서 저희랑 같이
Có thể hợp tác với chúng tôi tại thị trường tại đây.
Thì cũng là một việc khá là khó.
Cũng theo đại diện Bộ Tài nguyên và Môi trường nhận định.
Việc đưa các công nghệ tiên tiến trong việc làm sạch môi trường.
Đặc biệt là trong việc xử lý rác thải.
Trong những mối quan tâm hàng đầu.
Không chỉ riêng của Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Mà còn của chính phủ.
Nhưng hiện nay.
Việc triển khai các dự án về môi trường vẫn còn khá chậm.
Nguyên nhân chính là do thiếu các tiêu chí cụ thể.
Cũng như chính sách cho các nhà đầu tư vẫn còn khá rườm rà.
Và hiện nay về phía Bộ Tài nguyên Môi trường chúng tôi.
Thì cũng đang rất tích cực.
Một là sửa đổi các cơ chế chính sách có liên quan.
Để trong đó tăng cường cái việc mà xây dựng những cái mẫu hình.
Tiêu thụ thân thiện môi trường.
Giảm phát thải rác thải nhựa.
Thứ hai là tiếp cận xây dựng những cơ chế chính sách.
Để các doanh nghiệp có thể tiếp cận được với những cái công nghệ.
Tái chế, tái sử dụng, giảm thiểu rác thải nhựa.
Trong quá trình sản xuất.
Hiện nay chỉ tính riêng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Một ngày thải ra hơn 8 tấn rác thải sinh hoạt.
Trong đó có hơn 15% là rác thải nhựa.
Nhưng 11% trong số này được thu gom.
Ngoài công tác xử lý tình trạng xả rác ra môi trường.
Cũng như đẩy mạnh việc phân loại rác.
Thì việc tạo điều kiện để các doanh nghiệp đầu tư công nghệ tiên tiến.
Vào xử lý môi trường là một việc cần thiết.
Nhằm xử lý hiệu quả tình trạng rác thải nói riêng.
Và môi trường nói chung tại thành phố Hồ Chí Minh.
Bản tin nhịp sống 24 trên 7 xin được kết thúc tại đây.
Bây giờ đây thì Hoàng Trí xin mời quý vị.
Chúng ta sẽ cùng quay trở lại trường quay của truyền hình Công an Nhân dân.
Tại Hà Nội để cùng tiếp tục theo dõi những thông tin quan trọng khác.
Sáng nay, UBND tỉnh Vĩnh Phúc tổ chức lễ ra quân.
Thực hiện cao điểm đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trật tự đô thị, trật tự công cộng mùa hè 2024.
Tới dự có đồng chí Trung tướng Nguyễn Văn Sơn.
Thứ trưởng Bộ Công an, Phó Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Tại lễ phát động, Công an tỉnh Vĩnh Phúc cho biết.
Trong 6 tháng đầu năm 2019.
Tình hình trật tự an toàn giao thông trên địa bàn tỉnh.
Còn diễn biến phức tạp, tai nạn giao thông tăng.
Trong đó có vụ tai nạn gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Làm 7 người chết, 3 người bị thương vào tháng 3 tại huyện Yên Lạc.
Thực hiện đợt cao điểm ra quân lần này.
Lực lượng công an tỉnh Vĩnh Phúc sẽ huy động tối đa lực lượng, phương tiện.
Tăng cường công tác tham mưu, tuyên truyền và tổ chức tuần tra kiểm soát.
Xử lý nghiêm các vi phạm trên các lĩnh vực giao thông.
Không để xảy ra tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Tổ chức đồng loạt gia quân kiểm tra, kịp thời phát hiện.
Và kiên quyết xử lý các trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Quy tắc tham gia giao thông, nhất là các hành vi có nồng độ cồn, ma túy.
Vi phạm tốc độ, xe quá khổ quá tải gây ô nhiễm môi trường.
Tổ chức đua xe trái phép, không đội mũ bảo hiểm.
Tạo chuyển biến trong nhận thức, ý thức của người dân tham gia giao thông.
Ngay sau lễ phát động, các lực lượng đã tham gia diễu hành.
Tuyên truyền bảo đảm trật tự an toàn giao thông, trật tự đô thị, trật tự công cộng.
Tại một số tuyến đường trục chính trên địa bàn thành phố Vĩnh Yên.
Công an tỉnh Phú Thọ vừa tổ chức hội nghị sơ kết công tác điều tra.
Xử lý tội phạm 6 tháng đầu năm hai nghìn hai mươi.
Và phương hướng nhiệm vụ 6 tháng cuối năm 2019. Sau.
Tháng đầu năm 2019, toàn tỉnh Phú Thọ, tình hình tội phạm đã được kiềm chế đáng kể.
Đảm bảo giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Không để xảy ra các vụ trọng án phức tạp.
Cướp giật có tổ chức, các vụ án rất.

Chỉ tính trong 6 tháng đầu năm, trên địa bàn toàn tỉnh đã xảy ra 559 vụ phạm pháp hình sự.
Trong đó, tội phạm về trật tự xã hội xảy ra 217 vụ.
Tội phạm về kinh tế, tham nhũng xảy ra 30 vụ.
Tội phạm về ma túy là 150 vụ.
Tội phạm về tệ nạn xã hội là 138 vụ.
Tội phạm về tai nạn giao thông xảy ra 22 vụ.
Tội phạm về môi trường xảy ra một vụ.
Và tội phạm công nghệ cao xảy ra một vụ.
Trong số các vụ án tiêu biểu phải kể đến việc nhanh chóng điều tra làm rõ đối tượng vụ cướp ngân hàng Agribank.
Chi nhánh xã Thanh Hà, huyện Thanh Ba.
Trong vòng 36 tiếng đồng hồ, được các cấp lãnh đạo biểu dương, khen thưởng, nhân dân tin tưởng vào công tác điều tra khám phá án đối với lực lượng điều tra.